Thưa quý vị, vi phạm giao thông sau đó đâm xe vào lực lượng 911, hai đối tượng vừa bị công an thành phố Đà Nẵng xử lý.
Vào đêm 16 tháng 8 tại ngã tư Hà Huy Tập, Điện Biên Phủ, quận Thanh Khê, tổ công tác số 1 thuộc lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện Hoàng Văn Minh điều khiển xe máy chở theo Hoàng Văn Hùng.
Cả hai không đội mũ bảo hiểm, phương tiện không có gương chiếu hậu. Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính nhưng cả hai không chấp hành mà bỏ chạy.
Tổ công tác phối hợp truy bắt, nổ súng chỉ thiên nhưng hai người này có hành vi chống đối, đâm xe máy vào tổ công tác. Ngay sau đó, tổ công tác đã bắt giữ Minh và Hùng.
Cướp tài sản và chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, hai bị cáo Nguyễn Văn Nam và Trần Thị Thu Thủy vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng đưa ra xét xử.
Theo hồ sơ vụ án, chiều ngày 7 tháng 1 năm 2022, Nam vào phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank, quận Hải An, Hải Phòng.
Cướp hơn 3 tỷ đồng, sau đó cho Thủy hơn 1,3 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân. Đến ngày 9 tháng 1, Nam bị bắt giữ. Biết thông tin Nam cướp ngân hàng nhưng Thủy đã không đến cơ quan công an trình báo và nộp lại số tiền mà Nam đưa cho.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Nam tù chung thân về tội cướp tài sản, 2 năm 6 tháng tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, tổng hình phạt là chung thân.
Trần Thị Thu Thủy bị tuyên phạt 10 năm tù về tội chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc, 18 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên khởi tố.
Trước đó, lực lượng công an tỉnh Hưng Yên bắt quả tang tại nhà ông Nguyễn Văn Lường, chú xã Liên Nghĩa, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Có nhiều đối tượng đang có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ gần 180 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh khám phá nhanh vụ án và ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Chí Tâm.
Sinh năm 2001, ngụ tại huyện Củ Chi, tp Hcm và Trương Thanh Lâm, sinh năm 1985, ngụ tại tỉnh Sóc Trăng.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Theo kết quả điều tra vào ngày 12 tháng 8 năm 2022, Nguyễn Thành Lợi và Trương Thanh Lâm đi từ Cà Mau lên huyện Củ Chi, tp Hcm để bắt Lý Hoài Thương do Thương thiếu tiền của Lợi.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, Lợi liên lạc cho Nguyễn Chí Tâm chỉ đường chạy đến trước công ty Nam Quang thuộc khu công nghiệp Tây Bắc Củ Chi.
Khi phát hiện Thương đang ngồi trên xe trước công ty, lúc này Lợi đi bộ lại nắm tay, khống chế Thương.
Lâm đi sau dùng tay nắm cổ áo Thương cùng với Lợi khống chế Thương kéo lên xe ô tô.
Khi đến trước một cửa hàng thuộc thị trấn Củ Chi, Lợi cho Tâm 3 triệu đồng.
Tâm xuống xe, Lợi và Lâm bắt giữ Thương di chuyển về Cà Mau.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ các đối tượng có liên quan trong vụ án bắt giữ người trái pháp luật và giải cứu an toàn nạn nhân Lý Hoài Thương.
Đối tượng Nguyễn Chí Tâm bị bắt giữ tại huyện Củ Chi, tp Hcm và đối tượng Trương Thanh Lâm bắt giữ Lâm tại tỉnh Sóc Trăng.
Sau đó, công an di lý đối tượng về tp hcm vào rạng sáng nay.
Chỉ sau 3 ngày vào cuộc điều tra, với sự phối hợp đồng bộ giữa các lực lượng nghiệp vụ của Công an tp Hcm và công an các tỉnh đã khám phá nhanh.
Kịp thời bắt giữ các đối tượng có hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Qua đó cho thấy chủ động quyết liệt của lực lượng công an trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Đây cũng là một trong những chiến công để chào mừng 77 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
mười tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đã bắt quả tang 19 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền tại một bãi đất trống thuộc ấp Cù Lao, xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi.
Theo đó, vào khoảng 13 h ngày 18 tháng 8, từ tin tố giác của người dân, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với cảnh sát hình sự công an tỉnh bố trí lực lượng bắt quả tang 19 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại một bãi đất trống thuộc ấp Cù Lao, xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ ba con gà trống, số tiền trên 35 triệu đồng, 20 xe gắn máy.
Và một số tăng vật khác có liên quan. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối tượng Nguyễn Hữu Hậu, sinh năm 1991, cư ngụ tại phường 6 thành phố Mỹ Tho về tội giết người.
Tại cơ quan điều tra, Hậu khai nhận do có mâu thuẫn từ trước, tối 30 tháng 7, Hậu cầm dao sang nhà anh rể là Võ Công Tôn Chiêu.
Sinh năm 1988, tạm trú cùng phường 6 thành phố Mỹ Tho. Hậu đâm anh Chiêu gây thương tích, anh Chiêu bỏ chạy, Hậu đuổi theo đâm thêm nhiều nhát làm anh Chiêu gục tại chỗ.
Anh Chiêu được người thân đưa đi cấp cứu và đã tử vong. Sau khi gây án, Hậu đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận.
Giữa Hậu và anh Chiêu có mâu thuẫn kéo dài nhiều năm nhưng chưa giải quyết được.
Hôm đó, sau khi uống nhiều bia rượu, Hậu về nhà cự cãi với mẹ về thái độ cư xử không tốt của Chiêu đối với gia đình.
Bị mẹ la mắng, cho rằng mẹ bên anh rể, Hậu tìm anh Chiêu để nói chuyện và gây ra án mạng.
Sáng ngày 18 tháng 8, đại diện Trung tâm Y tế thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang xác nhận vừa tiếp nhận cấp cứu cho ông Nguyễn Văn Thái.
Tuổi, ngụ tại thành phố Phú Quốc, bị đuối nước sau khi nỗ lực cứu một nhóm du khách tắm biển.
Tai nạn xảy ra tại khu vực biển Bãi Trường, xã Dương Tơ vào khoảng 17 h 30 chiều qua ngày 17 tháng 8.
Khi năm du khách đang tắm biển thì bị sóng cuốn ra xa.
Trong đó có ba người lớn và hai trẻ em, nghe tiếng kêu cứu.
Ông Nguyễn Văn Thái, 56 tuổi, cùng nhiều người lao xuống biển cứu người.
Các nạn nhân được đưa vào bờ an toàn.
Tuy nhiên ông Thái bị sóng đánh kiệt sức, được đưa đến trung tâm y tế thành phố Phú Quốc cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Trước đó ngày 26 tháng 6 tại khu vực biển Bãi Trường, Trung tá Bùi Văn Nhiên, nhân viên phòng chính trị nhà máy.
Z195 Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng cũng đã hy sinh khi tham gia cứu người bị đuối nước.
Chiều ngày 18 tháng 8, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Cục Công nghiệp An ninh, Bộ Công an.
Phối hợp với công ty hội chợ triển lãm và quảng cáo Việt Nam Vietfair tổ chức tọa đàm quốc tế chuyển đổi số.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy, giải pháp khoa học công nghệ phòng cháy chữa cháy cho tòa nhà siêu cao tầng.
Và hội thảo an ninh thông minh thu hút sự tham gia của các nhà khoa học, nhà sản xuất trong nước và ngoài nước.
Theo thống kê, cả nước hiện có gần 4.000 nhà cao tầng, siêu cao tầng tập trung tại các thành phố lớn.
Tình hình cháy nổ xảy ra tại các công trình trên còn nhiều diễn biến phức tạp, đòi hỏi công tác phòng cháy chữa cháy.
Phải được chú trọng hơn nữa. Hai hội thảo tọa đàm quốc tế chuyển đổi số trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Giải pháp khoa học công nghệ phòng cháy chữa cháy cho nhà siêu cao tầng, công trình có nhiều tầng hầm.
Hội thảo an ninh thông minh lần này nhằm tăng cường học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, hợp tác phát triển trong lĩnh vực công nghiệp an ninh.
An toàn phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn tại Việt Nam, đồng thời tạo điều kiện cho các cơ quan quản lý nhà nước và các doanh nghiệp.
Tiếp cận với các công nghệ, giải pháp, sản phẩm hiện đại để góp phần bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản và sự bình yên cho người dân. Cũng trong chuỗi hoạt động từ ngày 18 tháng 8 đến hết ngày 20 tháng 8, tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn, 799 Nguyễn Văn Linh, quận 7, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra triển lãm.
hội thảo an ninh thông minh lần này nhằm tăng cường học hỏi trao đổi kinh nghiệm hợp tác phát triển trong lĩnh vực công nghiệp an ninh

giải pháp sản phẩm hiện đại để góp phần bảo vệ an toàn tính nạn tài sản và sự bình yên cho người dân

hội thảo an ninh thông minh lần này nhằm tăng cường học hỏi trao đổi kinh nghiệm hợp tác phát triển trong lĩnh vực công nghiệp an ninh